Thêm 4 lãnh đạo và công chức thuộc Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Bị khởi tố điều tra trong vụ án đưa hối lộ và nhận hối lộ xảy ra tại Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Các cán bộ hải quan này bị bắt giữ vì cáo buộc nhận hối lộ của một doanh nghiệp để bỏ qua lỗi quá tải.
Hơn 5.000 lượt xe chở quặng quá tải từ Lào về Việt Nam.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã khởi tố ông Nguyễn Cảnh Dũng và Lê Đình Sơn.
Đều là Phó Tri cục trưởng Tri cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Đồng thời khởi tố ông Lưu Hồng Lân, phó đội trưởng đội nghiệp vụ và ông Vũ Hồng Hải.
Công chức thuộc Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Các bị can trên hiện đã bị bắt tạm giam để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Xảy ra tại Tri cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn và khởi tố bị can đối với ông Phan Văn Nhâm.
Tri cục trưởng Tri cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn, ông Ngô Xuân Khang, đội trưởng đội nghiệp vụ.
Ông Đặng Minh Sơn, công chức Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Cho đến thời điểm hiện tại đã có 8 bị can bị khởi tố điều tra trong vụ việc này.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh vừa phối hợp cùng với Công an quận 12.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương bắt giữ đối tượng Phạm Văn Nu.
Sinh năm 1986, ngụ ở tỉnh Đồng Tháp để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Nu là đối tượng đột nhập cửa hàng vàng ở quận 12, lấy trộm hơn 100 lượng vàng trị giá hơn 4,5 tỷ đồng.
Trước đó vào sáng ngày 29 tháng 1, chủ cửa hàng vàng Kim Thịnh, quận 12, tp hcm.
Trình báo công an về việc phát hiện tủ trưng bày có dấu hiệu bị trộm số lượng lớn trang sức bằng vàng 18K.
Lượng trị giá 3,1 tỷ đồng, một số trang sức bằng vàng 24K, 25 lượng trị giá 1,4 tỷ đồng.
Tổng số tài sản bị mất trộm là 4,5 tỷ đồng.
Nhận được tin, lực lượng công an có mặt phong tỏa khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai của các nhân chứng, điều tra.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ và nguồn tin từ quần chúng nhân dân, lực lượng công an xác định được.
Các đặc điểm nhận dạng đối tượng và đã tiến hành truy xét.
Đến đêm ngày 30 tháng 1, trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng công an quận 12, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương đã bắt giữ được nghi phạm là Phạm Văn Nu.
Gây ra vụ trộm cửa hàng vàng ở tỉnh Bình Dương.
Khám xét nơi ở, công an thu giữ nhiều trang sức bằng vàng, kìm.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội, lợi dụng sơ hở của cửa hàng vàng.
Vào ban đêm không có người ở bên trong nhà trông giữ tài sản cho nên đã đột nhập lấy trộm tài sản.
Nhằm bán lấy tiền tiêu xài.
Qua đấu tranh mở rộng thì đối tượng còn khai nhận đã thực hiện hành vi tương tự tại cửa hàng vàng Kim Hưng.
Phường An Phú, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương vào tháng 11 năm hai nghìn hai mươi.
Tài sản gồm lắc hoa tai, dây chuyền và nhẫn trị giá khoảng 780 triệu đồng.
Sau đó Nu chia nhỏ lẻ bán cho các cửa hàng khu vực Tân Uyên và Tân Phước Khánh, Bình Dương.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra.
Tại tỉnh Sóc Trăng, Công an thành phố Sóc Trăng vừa bắt quả tang 13 đối tượng đánh bạc.
Dưới hình thức chơi bông ăn thua bằng tiền tại phường 4 thành phố Sóc Trăng.
Bất ngờ ập vào căn nhà trên đường Lê Đại Hành, khóm 6, phường 4, thành phố Sóc Trăng.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Sóc Trăng đã bắt quả tang 13 đối tượng đang sát phạt nhau.
Dưới hình thức là lắc bông dụ ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ nhiều tăng vật, số tiền trên 21 triệu đồng.
Xe mô tô và 10 điện thoại di động.
Nạn cờ bạc thường hoạt động mạnh vào dịp cuối năm.
Đây là một trong những nguyên nhân phát sinh các loại tội phạm vi phạm pháp luật khác.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Thực hiện đợt cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự dịp đầu xuân.
Lực lượng công an đã chủ động thực hiện các biện pháp phòng ngừa, quyết liệt đấu tranh với tệ nạn này.
Công an huyện Phúc Thọ vừa phát hiện bắt quả tang 32 đối tượng.
Đang có hành vi sát phạt nhau bằng tiền dưới hình thức chơi sóc đĩa.
Tại xưởng cơ khí xã Thượng Cốc, huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Tăng vật thu giữ gồm một bộ bát đĩa, bốn quân vị, 190 triệu đồng thu trên chiếu bạc.
Hơn 216 triệu đồng trên người của các đối tượng bị bắt.
Căn cứ vào tài liệu điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phúc Thọ.
Đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 18 đối tượng.
Về hành vi đánh bạc quy định tại điều 321 Bộ luật hình sự.

căn cứ vào tài liệu điều tra công an huyện phúc thọ
Không chỉ riêng tại Hà Nội mà trong dịp Tết Nguyên đán vừa qua, công an các đơn vị địa phương trên toàn quốc đã liên tiếp đấu tranh triệt phá các ổ nhóm đánh bạc dưới nhiều hình thức.
Như sóc đĩa, đá gà, lắc tài xỉu, số lô số đề.
Tuy nhiên, các đối tượng hoạt động cũng thường xuyên thay đổi phương thức thủ đoạn.
Gây ra những khó khăn trong công tác đấu tranh của lực lượng công an.
Đối với tội phạm cờ bạc thì hiện nay thì các đối tượng hoạt động thì ngày càng tinh vi xảo quyệt hơn.
Các đối tượng thường xuyên thay đổi địa điểm, phương thức thủ đoạn để hoạt động.
Các đối tượng sẽ thường bố trí lực lượng để cảnh giới.
Cảnh giới để phòng ngừa khi lực lượng chức năng phát hiện.
Để báo trước cho các đối tượng đánh bạc khi phát hiện các lực lượng chức năng đến kiểm tra.
Chính vì thế cho nên lực lượng cảnh sát hình sự chúng tôi cũng như là.
Sẽ phải tăng cường hơn nữa trong công tác thực hiện các biện pháp.
Nghiệp vụ phối hợp chặt chẽ với công an các xã thị trấn để chúng tôi thường xuyên tuần tra kiểm soát.
Và nắm vững phương thức thủ đoạn để chủ động hơn nữa trong việc tấn công trấn áp tội phạm này.
Qua công tác theo dõi của chúng tôi thì cái hệ lụy mà tệ nạn cờ bạc mang lại.
Nó ảnh hưởng rất là lớn, ảnh hưởng trực tiếp đến cái đời sống của người dân.
Ảnh hưởng đến cái an ninh trật tự và đặc biệt là sau những canh bạc.
Thì người dân thì thường là sẽ thua, dẫn đến tiềm ẩn những cái vấn đề rất là phức tạp.
Trật tự như là khi mà người ta thua thì người ta tìm cách để có tiền.
Tham gia chơi tiếp, rồi như vi phạm các quy.
Pháp luật như là trộm cắp, như là lừa đảo và thậm chí là có những cái án mạng rất nghiêm trọng xảy ra.
Cùng với các biện pháp nghiệp vụ của lực lượng chức năng, mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Và vận động người thân không tham gia đánh bạc dưới bất kỳ hình thức nào, vừa tích cực tham gia phòng ngừa.
Đấu tranh tố giác tội phạm, góp phần ngăn chặn và nhanh chóng đẩy lùi tội phạm và tệ nạn cờ bạc.
Bảo đảm an ninh trật tự, đem lại cuộc sống bình yên và hạnh phúc cho mỗi nhà.
Trong số 3.649 trường hợp vi phạm về an toàn giao thông do Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Nghệ An kiểm tra kiểm soát trong tháng 1 năm 2023 thì có 449 trường hợp xe khách vi phạm.
Cụ thể vi phạm về tốc độ có 45 trường hợp, nồng độ cồn là 2 trường hợp, dừng đỗ đón trả khách sai quy định.
Là 107 trường hợp, chở quá số người 27 trường hợp.
Vi phạm khác là 268 trường hợp gồm chở hàng hóa trong khoang chở khách, nhân viên không đeo thẻ tên.
Chạy không đúng tuyến, không đúng lịch trình.
Thời gian tới, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Nghệ An chỉ đạo các đội, trạm phối hợp với công an các địa phương.
Tiếp tục tăng cường công tác tuần tra, kiểm tra, xử lý nghiêm các lỗi vi phạm liên quan đến xe khách như chở quá số người quy định.
Vi phạm tốc độ, chở hàng hóa trong khoang chở hành khách. Đồng thời yêu cầu các nhà xe ký cam kết chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Công an thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội cho biết đang tích cực phối hợp với các phòng nghiệp vụ Công an thành phố Hà Nội.
Điều tra làm rõ nguyên nhân tử vong của cặp vợ chồng trong ngôi nhà ở phố Phùng Khắc Khoan ở phường Quang Trung, thị xã Sơn Tây, Hà Nội. Hơn.
8 h ngày 31 tháng 1, công an thị xã Sơn Tây nhận được tin báo về vụ việc.
Tiếp cận hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện tại phòng ngủ tầng 2 của ngôi nhà có hai người, một nam một nữ, được cho là vợ chồng có độ tuổi trung niên đã tử vong trên giường.
Trên cơ thể cả hai người đều có nhiều vết thương, xung quanh thi thể có nhiều vết máu và một con dao gọt hoa quả dài khoảng 15 cm.
Lực lượng chức năng đã khám nghiệm hiện trường để phục vụ cho công tác điều tra.
giải gạch đá giữa đường
Giải gạch đá giữa đường.
Rồi cầm hung khí chặn các phương tiện qua lại để cưỡng đoạt tài sản.
Một nhóm 5 đối tượng đã bị công an huyện Quảng Bình, tỉnh Hà Giang điều tra và ra lệnh bắt khẩn cấp.
Hai trên năm đối tượng.
Các đối tượng trong vụ việc gồm Hùng Văn Ơ, Hoàng Văn Luyện, Xin Xuân Diệu, Tải Văn Quang cùng chú tại xã Tân Bắc, huyện Quang Bình và Lưu Bảo Toàn, chú tại xã Tân Trịnh, huyện Quảng Bình.
Các đối tượng có hành vi cưỡng đoạt tài sản đối với anh Long Văn Hùng.
Tại đoạn quốc lộ 279 thuộc thôn Lủ Thượng, xã Tân Bắc, huyện Quang Bình, tỉnh Hà Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quang Bình đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Hùng Văn Ơ và Hoàng Văn Luyện về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Hai nhóm thanh niên mang theo hung khí chuẩn bị hỗn chiến thì đã bị lực lượng chức năng kịp thời ngăn chặn.
Vụ việc xảy ra tại phường Tân Mai, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Dạng sáng ngày 31 tháng 1.
Lực lượng phối hợp phát hiện một nhóm thanh thiếu niên điều khiển khoảng 15 xe máy.
Chở ba bốn người và mang theo nhiều hung khí chạy với tốc độ cao trên đường Phan Trung, phường Tân Mai.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng chia nhau bỏ chạy.
Nhưng 17 đối tượng có tuổi đời từ 16 đến 24 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai đã bị bắt giữ và thu nhiều hung khí.
Bước đầu cơ quan công an xác định do mâu thuẫn từ trước.
Nhóm Lê Quang Hòa 16 tuổi trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã lên Facebook nhắn tin khiêu khích và hẹn nhóm của Nguyễn Tấn Phát, 19 tuổi.
Chú tại tỉnh Đồng Nai để giải quyết mâu thuẫn và chuẩn bị hung khí đi đến điểm hẹn.
Thì bị phát hiện bắt giữ.
Kiểm tra hành chính một điểm kinh doanh trò chơi điện tử bắn cá tại thành phố Mỹ Tho.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với công an thành phố Mỹ Tho bắt quả tang 12 đối tượng.
Đang đánh bạc trái phép dưới hình thức trò chơi điện tử game bắn cá.
Trong đó thì có 6 đối tượng trực tiếp tham gia đánh bạc.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ hai máy game bắn cá.
Tạm giữ 7 xe mô tô, 3 điện thoại di động, 13 triệu đồng cùng một số tam vật có liên quan.
Đồng thời qua test nhanh 12 đối tượng, phát hiện 9 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã lập biên bản vụ việc và bàn giao các đối tượng.
Cùng tăng vật cho công an thành phố Mỹ Tho để tiếp tục điều tra.
Vào lúc 2 h 30 phút ngày 1 tháng 2, trên quốc lộ 1 đoạn qua xã Thuận Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng, Phòng Cảnh sát Kinh tế.
Công an tỉnh Sóc Trăng đã phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an huyện Châu Thành.
Bắt quả tang vụ vận chuyển thuốc lá lậu quy mô lớn.
Tiến hành dừng xe ô tô do Đặng Quốc Tỉnh điều khiển, lực lượng công an phát hiện có 8.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Đối tượng Tỉnh cho biết nhận trở thuê số thuốc lá trên từ tỉnh Long An về Sóc Trăng để tiêu thụ.
Thì bị công an tỉnh Sóc Trăng bắt quả tang.
Thưa quý vị, tình trạng buôn bán sử dụng các loại pháo nổ, pháo hoa trong dịp Tết Nguyên đán càng diễn biến hết sức phức tạp.
Điều đáng ngại hơn thì thời gian qua, lực lượng công an đã phát hiện nhiều vụ các đối tượng tự chế tạo, sản xuất sử dụng pháo trái phép.
Đây là các hành vi vi phạm pháp luật tiềm ẩn nhiều mối nguy hiểm khôn lường.
Ghi nhận ngay sau đây tại tỉnh Yên Bái.
Trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.
Lực lượng công an thành phố Yên Bái liên tiếp phát hiện bắt giữ các đối tượng vận chuyển pháo nổ trái phép với số lượng hàng chục cân.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận toàn bộ số pháo này đều là pháo tự chế.
qua đấu tranh các đối tượng khai nhận toàn bộ số pháo nổ trái phép với số lượng hàng chục cân
nắm được chủ trương đấu tranh quyết liệt của lực lượng công an các đối tượng sản xuất pháo nổ tự chế liên tục thay đổi phương thức thủ đoạn

Công an, các đối tượng.

Bắt quy luật đó, lực lượng công an xác định công tác tuyên truyền là hết sức quan trọng.